xin kính chào và hẹn gặp lại
Dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.